Người dân hiện tại tiềm ẩn nhiều nguy cơ bùng phát dịch trở lại. Với biến chủng Delta, việc mở cửa trở lại, chúng ta phải thích ứng linh hoạt.
Sống chung với virus chứ không sống chung với dịch lây lan nhanh.
Nếu người dân chủ quan đi lại không tuân thủ 5K, để dịch quay trở lại thì cực kỳ nguy hiểm.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu nhận định.
Cũng trong buổi trao đổi trực tuyến với người dân thành phố.
Khi được hỏi về công tác điều trị tại các bệnh viện giã chiến.
Tiến sĩ bác sĩ Phan Minh Hoàng, giám đốc bệnh viện giã chiến số 6 cho biết.
Hiện nay, số bệnh nhân đang được điều trị tại bệnh viện là 658 người.
Nhưng số lượng đang tăng dần trong những ngày qua, trung bình từ 100 đến 150 ca trên một ngày.
Chủ yếu tiếp nhận từ các quận lân cận chuyển đến.
Hạn chế khả năng tử vong do bệnh nhân điều trị tại bệnh viện.
Khi bệnh nhân có đủ sức khỏe mà chưa được tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Bệnh viện giã chiến số 16 sẽ tiêm vaccine ngừa covid mười chín cho bệnh nhân.
Nếu có người chăm nuôi đi kèm cũng được hỗ trợ tiêm.
Trước những thông tin chia sẻ trên.
Nhiều người dân thành phố bày tỏ lo ngại và đặt câu hỏi.
Thành phố đã có những kế hoạch gì để đối phó nếu dịch quay trở lại?
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho biết.
Tp hcm đã xây dựng bốn kịch bản phòng dịch covid mười chín theo từng cấp độ.
Mặc dù khi mở cửa trở lại một số bệnh viện giã chiến như ký túc xá, trường học.
Được trả lại công năng ban đầu, nhưng thành phố vẫn giữ là bệnh viện giã chiến số 13, 14, 16 hoạt động.
Phân thành 3 tầng, thu dung điều trị cho bệnh nhân từ nhẹ đến nặng.
Đồng thời, các đội phản ứng nhanh, mô hình chăm sóc F tại nhà, mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Đã được thành phố tái khởi động, sẵn sàng hỗ trợ người dân.
Tuy nhiên, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu vẫn chia sẻ thẳng thắn.
Chúng ta cố gắng đừng để ca bệnh tăng không kiểm soát được.
Bệnh viện không kiểm soát được, sẽ dễ dàng quay trở lại thời kỳ khó khăn như trước kia là giãn cách trở lại.
Cùng với đó, ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch UBND tp Hcm cho biết.
Sẽ tổ chức lễ tưởng niệm đồng bào tử vong và cán bộ, chiến sĩ hy sinh trong đại dịch COVID-19.
Tối ngày 19 tháng 11, nhằm thể hiện sự sẻ chia trước những mất mát, đau thương của hàng vạn gia đình đã mất đi người thân.
Ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch UBND tp Hcm cho biết, sẽ tổ chức lễ tưởng niệm đồng bào tử vong và cán bộ, chiến sĩ hy sinh.
Trong đại dịch COVID-19 vào tối ngày 19 tháng 11, nhằm thể hiện sự sẻ chia trước những mất mát.
Đau thương của hàng vạn gia đình đã mất đi người thân.
Đồng thời tiếp tục khích lệ tinh thần các lực lượng đã và đang tham gia phòng chống dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh là tâm dịch, chịu ảnh hưởng nhiều nhất nên vừa qua đã chủ động chuẩn bị báo cáo với Trung ương.
Và được chấp thuận chủ trương phối hợp với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tổ chức như một lễ tưởng niệm cấp quốc gia.
Mà địa điểm tại tp hcm và có thể kết nối đến điểm cầu ở các địa phương khác.
Theo kế hoạch, khoảng 1 đại biểu gồm đại diện lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Các bộ ngành trung ương, quân khu 7.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành vùng trọng điểm phía Nam và đại diện thân nhân, gia đình đồng bào tử vong.
và cán bộ chiến sĩ hy sinh trong đại dịch covid mười chín.
Tp hcm vận động các cơ sở tôn giáo, chùa, nhà thờ trên địa bàn cùng đánh chuông tưởng niệm lúc 19 h 30 phút.
Thả đèn hoa đăng tại tuyến kênh Nhiêu Lộc, Thị Nghè và Tàu Hủ, Bến Nghé.
Cũng vào thời điểm trên, các tàu thuyền xà lan đang lưu đậu tại các cụm cảng trên địa bàn.
Sẽ kéo hồi còi.
Còn người dân được tắt đèn và thắp nến để tưởng niệm những người đã mất.
Theo thống kê, từ đợt dịch COVID-19 lần thứ tư bùng phát.
Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận hơn 17 người mất, đứng đầu cả nước.